Về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Sáng nay, hội nghị quy mô toàn quốc về chủ đề giải pháp ổn định dân di cư tự do và quản lý sử dụng nguồn đất có nguồn gốc từ nông lâm trường tại Tây Nguyên đã diễn ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới dự và điều hành hội nghị. Về phía Bộ Công an có Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn. Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp.

Dân di cư tự do từ lâu đã gây nên những hệ lụy không nhỏ trong phát triển kinh tế, an ninh trật tự xã hội và bảo vệ tài nguyên môi trường ở cả các địa phương có người di cư đi và đến như gây ra nạn chặt phá rừng, lấn chiếm đất rừng trái phép làm nương rẫy, làm cho diện tích rừng ngày một thu hẹp, tài nguyên rừng ngày một cạn kiệt, ảnh hưởng tới môi trường sinh thái và nguồn nước.

Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng để các tỉnh thành có hướng ổn định dân cư, phát triển kinh tế xã hội tốt nhất, gắn với đảm bảo an ninh quốc phòng, nhất là vùng Tây Nguyên, nơi có nhiều khó khăn phức tạp do tình trạng di cư tự do và sử dụng đất lâm nghiệp không còn rừng.
tại hội nghị thủ tướng nguyễn xuân phúc đã chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng để các tỉnh thành có hướng ổn định dân cư do tình trạng di cư do sử dụng đất lâm nghiệp không còn rừng

Quản lý quan tâm chỉ đạo, có kế hoạch, giải pháp cụ thể thực hiện, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn vận hành, khai thác các công trình, phát huy sức mạnh của toàn dân trong bảo vệ an ninh trật tự.
Tuần qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu tham gia đối thoại an ninh cấp Thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản lần thứ 6.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản tại Tokyo, Nhật Bản.
Trên cơ sở trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về tình hình hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Cũng như tình hình khủng bố quốc tế, an ninh mạng và những nguy cơ của các loại tội phạm này có tác động đến an ninh trật tự của hai nước.
Hai bên đã thống nhất một số biện pháp hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm nói trên.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tập huấn công tác tổ chức cán bộ, chính sách và bảo hiểm xã hội trong Công an Nhân dân tổ chức tuần qua.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, hội nghị cần tập trung vào những nội dung mới, quan trọng.
Thảo luận về quy định mới, những khó khăn vướng mắc và trao đổi kinh nghiệm trong việc triển khai thực hiện các quy định của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Về công tác tổ chức, biên chế, cán bộ và bảo vệ chính trị nội bộ, chính sách và bảo hiểm xã hội trong công an nhân dân.
Đề xuất kiến nghị các biện pháp khắc phục những điểm còn tồn tại hạn chế.
Cũng như phương hướng để thực hiện tốt các mặt công tác tổ chức cán bộ, chính sách và bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trong thời gian tới.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, thông tin từ phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng A Pa Chải và đồn biên phòng Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 4 bánh heroin.
Cụ thể vào chiều ngày 8 tháng 12, tổ công tác phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé.
Phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy đi với tốc độ cao, có nhiều biểu hiện bất minh.
Thấy tổ công tác, đối tượng định tăng ga bỏ chạy nhưng nhanh chóng bị lực lượng chức năng áp sát khống chế.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai là Vàng A Vư, chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên được Vàng A Vư mua của một đối tượng tại huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Với giá 5 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 160 triệu đồng, với mục đích bán lại kiếm lời.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm dịp cuối năm 2000.
Công an phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã điều tra khoanh vùng bắt giữ được hai đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Ngày 4 tháng 12, Công an phường Lào Cai tiếp nhận đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Hà.
Chú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Về việc gia đình bị mất trộm một chiếc xe điện màu đỏ.
Tiến hành điều tra, công an phường Lào Cai đã xác định Trần Mạnh Hùng và Hà Văn Tài.
Cùng chú tại tỉnh Lào Cai là hai đối tượng gây án.
Cả hai khai nhận đã bàn bạc nhau lấy trộm chiếc xe điện trên với ý định bán lấy tiền tiêu xài.
Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì bị công an bắt giữ.
Được biết, Trần Mạnh Hùng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây lợi dụng mùa mưa bão, người dân chủ quan sơ hở.
Việc giữ gìn tài sản của mình, các đối tượng trộm cắp đã gia tăng hoạt động.
Bên cạnh việc tăng cường áp dụng các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Với các loại tội phạm trộm cắp của lực lượng công an.
Thì người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác nhằm góp phần ngăn ngừa tình trạng trên.
Ghi nhận của phóng viên ANTV Bình Định.
Đầu tháng 12 năm 2018, gia đình ông Phan Đức Thanh, chú huyện Tuy Phước.
Bị kẻ gian đột nhập lấy tiền và nữ trang trị giá khoảng gần 60 triệu đồng.
Theo trình bày của nạn nhân, thời điểm xảy ra mất trộm trời mưa.
Gia đình đi vắng, hàng xóm đóng cửa ở trong nhà nên đối tượng càng dễ dàng hoạt động.
Hiện trường vụ trộm cho thấy đối tượng cậy cửa đột nhập vào nhà từ phía sau. Mà bữa thấy trời mưa.
Dạ thì thấy mấy cửa trước đây khóa nó vẫn còn nguyên hết. Tôi vô trong thấy trên tủ nó sổ đồ vô hết, chất thành đống rồi. Mà ngó xuống vậy thì thôi đúng rồi, nó lấy rửa. Nhìn qua tủ thấy nó nẹ, nó có mấy cái vết mà nó bị nham nhở ra hết. Các vụ mất trộm liên tục xảy ra ở nhiều địa bàn khác nhau, từ thành thị đến vùng nông thôn.
Tại huyện miền núi An Lão, cũng vì ít khi xảy ra mất trộm nên người dân có phần chủ quan.
Ban đêm đi ngủ chỉ khép hờ cửa.
Lợi dụng sự sơ hở đó, kẻ gian đã liên tục gây ra các vụ cậy cửa, đột nhập vào nhà.
Có đêm xảy ra 2 đến 3 vụ.
Để chủ động phòng ngừa, lực lượng công an tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường bám địa bàn phức tạp và chú trọng quản lý số đối tượng có tiền án tiền sự.
Các đối tượng sống lang thang.
Đến đầu tháng 12, đã có hơn chục băng nhóm đối tượng.
Chuyên thực hiện hành vi trộm cắp bị phát hiện, bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Lựa những cái cửa mà gỗ khóa bằng những cái chốt sắt ở ngoài đó.
Lấy kìm để bẻ những cái chốt sắt đó để vào nhà.
Rồi những cái cửa kính chốt bấm là nó đập cái kính để nó thọc tay vô trong nó mở.
Trong mùa mưa lũ do điều kiện thời tiết.
Bà con nhân dân chúng ta có thể sơ hở trong cái việc quản lý tài sản.
Thì bọn tội phạm sẽ tăng cường hoạt động.
Ngoài cái việc phát động rồi tuyên truyền để cho bà con tăng cường cảnh giác.
Thì chúng tôi cũng triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Thời điểm cuối năm, các đối tượng trộm cắp sẽ tận dụng mọi cơ hội.
Nhất là những đêm mưa gió để gây án.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa của lực lượng công an.
Người dân cần đề cao cảnh giác, bảo vệ an toàn tài sản của mình.
Lực lượng công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa phát hiện xử lý nhiều vụ vận chuyển lâm sản trái phép qua địa bàn.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 11, qua công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến đường.
Thuộc xã Ia Chaurang, huyện Sơn Hòa, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Sơn Hòa.
Phát hiện xe ô tô do ông Lại Đình Sang điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hơn 1,2 mét khối gỗ ké được chở trên xe.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đồng thời tạm giữ phương tiện cùng toàn bộ số gỗ trên để xử lý.
Xe ô tô khác đang vận chuyển 16 khúc gỗ ké có khối lượng gần 4,3 mét khối.
Cũng vừa bị lực lượng công an huyện Sơn Hòa phát hiện tạm giữ.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành.
Mà còn đổ số gỗ xuống đường để tẩu thoát.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ chủ nhân cùng phương tiện bỏ chạy để xử lý theo quy định.
Trong phần tiếp theo của bản tin, tính đến chiều nay mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Đã làm hai người chết, giao thông tê liệt và nhiều thiệt hại về tài sản.
Thủ đô Paris của nước Pháp yên tĩnh trở lại sau nhiều tuần biểu tình bạo động.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại một số tỉnh miền Trung.
Theo ghi nhận thì mưa lớn vẫn đang diễn ra tại một số tỉnh thành.
Khiến các khu dân cư ngập trong biển nước.
Tính đến chiều nay thì mưa lũ đã làm 2 người chết, giao thông tê liệt và nhiều thiệt hại về tài sản.
Tại Quảng Trị, theo thống kê, tính đến chiều ngày 9 tháng 12, mưa lũ tại Quảng Trị đã khiến hai người tử vong.
Là chị Nguyễn Lữ Vân Anh và bà Lữ Thị Tú Anh và một người khác bị thương gãy chân.
Mưa lớn khiến các huyện như Vĩnh Linh, Gio Linh, Cam Lộ, Hải Lăng ngập cục bộ.
Nhiều tuyến đường ở thành phố Đông Hà cũng bị ngập sâu.
Tại huyện Triệu Phong, lượng nước lớn liên tục đổ về khiến đê Hà Lộc, xã Triệu Phước bị vỡ 200 mét.
Hàng chục hồ cá tôm các huyện Triệu Phong, Gio Linh, Vĩnh Linh cũng bị vỡ tràn, ước tính thiệt hại lớn.
Trong khi đó, mưa lớn cũng đã làm một số đoạn đường sắt qua ga Cẩm Lệ, Đà Nẵng ngập sâu.
Khiến cho đường sắt Bắc Nam hai chiều Hà Nội Sài Gòn bị tắc nghẽn.
Đến cuối giờ chiều, vẫn còn hàng trăm hành khách bị mắc kẹt tại ga.
Trong khi đó, mưa vẫn to nên các tuyến đường vào sân bay Đà Nẵng bị ngập nặng.
Cổng vào sân bay từ đường Nguyễn Tri Phương và Nguyễn Hữu Thọ, các tuyến đường Nguyễn Văn Linh.
Điện Biên Phủ, Nguyễn Hoàng dẫn đến sân bay cũng bị ngập nên nhiều hành khách bị trễ chuyến.
Tại Quảng Nam, mưa lớn cũng khiến một số khu vực thấp trũng ở các huyện như Tiên Phước, Thăng Bình, Đại Lộc.
Thị xã Điện Bàn bị ngập cục bộ, ngập úng khiến nhiều diện tích hoa màu của người dân bị hư hại.
Khoảng 7 giờ sáng trên sông Bàn Thạch, đoạn chảy qua phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, nước sông dâng cao kèm theo gió giật mạnh.
Khiến 40 trong số 80 lồng cá diêu hồng khoảng 60 tấn của anh Nguyễn Xuân Ngọc đứt dây, bị lũ cuốn trôi, thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.
Là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất, mưa lớn kéo dài đã làm cho nhiều tuyến đường của thành phố Đà Nẵng ngập sâu trong biển nước.
Đặc biệt là tại các điểm sung yếu, nước dâng cao đã cản trở phương tiện di chuyển.
Ảnh hưởng đến hoạt động của người dân và có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Trước tình hình này, các lực lượng của công an thành phố Đà Nẵng như cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đã có mặt kịp thời để hướng dẫn.
Giải tỏa ùn tắc tại một số điểm ngập úng, đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Ngay từ sáng mưa vẫn không ngớt trên tuyến quốc lộ 1A.
Mọi phương tiện đều gặp khó khăn khi lưu thông qua những chỗ ngập úng như thế này.
Tình trạng này kéo dài không chỉ ách tắc mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Vì thế, ngay từ sáng sớm, cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Phước đã ra quân hướng dẫn điều độ các phương tiện lưu thông trên tuyến.